Từ cuối tháng 1 đến nay, thì dịch lở mồm long móng đã xuất hiện tại 27 xã thuộc 8 huyện trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Trước nguy cơ bùng phát dịch lở mồm long móng trên đàn gia súc, ngành thú y tỉnh Quảng Nam cùng chính quyền các địa phương.
Đã và đang tích cực triển khai đồng bộ rất nhiều giải pháp để có thể khống chế mầm bệnh lây lan, hạn chế thiệt hại cho người chăn nuôi.
Xã Bình An là một trong những xã có đàn gia súc lớn của huyện Thăng Bình với gần 2.500 con trâu và bò.
Khi phát hiện dịch, ngành thú y của địa phương đã khẩn trương triển khai ngay các biện pháp tiêu độc khử trùng để kịp thời khống chế dịch lây lan trên đàn gia súc.